Tại cảng cá An Hòa, xã Tam Giang, Ủy ban nhân dân huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ ra quân đánh bắt hải sản đầu năm Đinh Dậu 2023.
Thu hút hơn 100 tàu thuyền và hàng nghìn ngư dân trong huyện tham gia.
Lễ ra quân đánh bắt hải sản là hoạt động mang đậm nét văn hóa của người dân vùng biển nơi đây.
Với mong muốn cầu mong cho một năm mưa thuận gió hòa và góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo quê hương.
Núi Thành là huyện có số lượng tàu thuyền và ngư dân nhiều nhất tỉnh Quảng Nam.
Đây là địa phương có tiềm năng và lợi thế lớn về thủy sản, là huyện trọng điểm nghề cá của tỉnh Quảng Nam.
Hiện toàn huyện có 2.320 tàu thuyền các loại, trong đó có 276 tàu có công suất từ 90 cv trở lên.
Ngư trường khai thác chủ yếu ở Hoàng Sa, Trường Sa.
Do vậy, việc tổ chức lễ ra quân đánh bắt thủy hải sản đầu năm là nhằm tạo không khí sôi nổi.
Nâng cao tinh thần đoàn kết của bà con ngư dân trước khi ra khơi đánh bắt ngoài ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa của đất nước.
Đối với ngư dân vùng biển là sau.
Tết âm lịch thì người ta tổ chức một cái đợt ra quân để khởi đầu cho cái mùa đánh bắt mới.
Và cái truyền thống này đã được duy trì qua nhiều đời nay rồi.
Và trong những năm vừa qua thì các xã, các vận thuyền người ta tổ chức.
Và lần này để tạo cái không khí cho những ngư dân và đặc biệt là đối với cái đội tàu đánh bắt xa bờ của huyện.
Hiện nay phát triển rất là mạnh.
Cho đơn vị tổ chức để.
Tạo một cái tinh thần mới cho ngư dân đi ra đánh bắt biển xa bờ.
Và đối với Núi Thành thì đây là cái điều kiện để rồi giúp cho ngư dân tiếp tục đầu tư cho những con tàu lớn.
Việc phát triển ngành thủy sản trong thời gian đến.
Từ khi có nguồn vay theo Nghị định 67, bà con ngư dân có điều kiện mua sắm, đóng mới tàu thuyền.
Đến nay, huyện Núi Thành có đến 152 chiếc tàu có công suất từ 400 CV trở lên.
Từ khi đóng được tàu có công suất lớn, việc ra khơi đánh bắt của ngư dân nơi đây cũng thuận lợi và an toàn hơn nhiều.
Trước đây thì tàu vỏ gỗ, thiết bị thì cũng ổn định.
Ra quân thì cũng thời gian cũng ngắn ngày thôi.
Tàu bây giờ cái nghị định 67 này là tàu vỏ thép đây này.
Nói chung là cũng có niềm hy vọng hơn.
Rồi mình cũng trước khi ra quân thì mình cũng cầu cho mưa thuận gió hòa, thời tiết cũng ổn định.
Thì cái thời gian mình đánh bắt giờ ngày hơn.
Và cái sức chứa hắn cũng nhiều hơn.
Đầu năm 2017 này.
Hy vọng của ngư dân là bao giờ cũng đi ra trong cái chuyến biển đầu tiên này.
Cũng gặp nhiều may mắn và thuận lợi, đem lại kết quả nó tốt đẹp.
Với khí thế ra quân rầm rộ trong ngày đầu năm mới Đinh Dậu.
Đông đảo ngư dân ở huyện Núi Thành sớm kết thúc dư âm ngày Tết.
Khẩn trương đưa tàu thuyền vươn khơi đánh bắt hải sản.
Và nguyện quyết tâm góp phần cùng cả nước bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Theo đó, trong năm 2017 này, huyện Núi Thành phấn đấu đạt tổng sản lượng khai thác.
Đạt 42 tấn hải sản với giá trị đánh bắt khoảng 1.800 tỷ đồng.
Giải quyết việc làm thường xuyên cho 18 lao động.
Trong đó có 8 lao động trực tiếp trên biển.